Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi những tin tức 24 giờ mới nhất trên kênh YouTube Báo Sức Khỏe và Đời Sống. Kính thưa quý vị, theo thông tin mới nhất, huấn luyện viên Hoàng Anh Tuấn có cơ hội lớn chứng minh tài năng tại.
Vòng chung kết U23 châu Á 2024 sắp tới. Chỉ cần gây ấn tượng tốt, ông xứng đáng được xem là giải pháp cho tương lai của U23 Việt Nam. Trước đó, Liên đoàn bóng đá Việt Nam VFF quyết định chia tay sớm huấn luyện viên Troussier sau khi tuyển Việt Nam thua đậm Indonesia 0-3 ngay tại sân vận động Mỹ Đình.
Và đây là kết cục khó tránh sau khi huấn luyện viên người Pháp chịu vô số những áp lực từ người hâm mộ và giới truyền thông.
VFF dù cố gắng kiên nhẫn nhưng họ không thể làm gì hơn khi tuyển Việt Nam thua đến 10 trên 11 trận gần nhất.
Và gần như hết cơ hội đi tiếp ở vòng loại World Cup 2022.
Chia tay huấn luyện viên Troussier vào thời điểm này rõ ràng là điều mà VFF không mong muốn.
Đơn giản vì họ phải thay đổi toàn bộ kế hoạch cho vòng chung kết U23 châu Á 2024.
Giải đấu diễn ra từ giữa tháng 4 tới tại Qatar.
VFF không có nhiều thời gian để lựa chọn và huấn luyện viên Hoàng Anh Tuấn trở thành phương án chữa cháy tốt nhất.
Huấn luyện viên Hoàng Anh Tuấn cực kỳ giàu kinh nghiệm với các đội trẻ.
Cho đến hiện tại, ông vẫn là người duy nhất giúp bóng đá nam Việt Nam giành vé dự World Cup.
Với chiến tích của đội U19 Việt Nam tại giải châu Á 2016.
Trong bảng hồ sơ của mình, cựu danh thủ Khánh Hòa đã làm việc.
Ở gần như mọi cấp độ trẻ của tuyển Việt Nam, từ U16 đến U.
U23 mùa thu năm ngoái, ông chính là người giúp U23 Việt Nam bảo vệ chức vô địch U23 Đông Nam Á.
Đầy thuyết phục với đội hình không phải mạnh nhất.
Ở thời điểm đó, huấn luyện viên Hoàng Anh Tuấn cũng chỉ giữ vai trò tạm quyền.
Do huấn luyện viên Troussier bận dẫn dắt đội tuyển quốc gia Việt Nam.
Chính vì vậy, không ít người khấp khởi mừng thầm khi biết rằng ông được VFF.
Trao ấn tín thay thế huấn luyện viên người Pháp.
Họ hy vọng cái duyên của ông với U23 Việt Nam cũng như các đội tuyển.
Sẽ tiếp tục phát huy tại vòng chung kết U23 châu Á 2024 sắp tới.
Nhìn theo hướng tích cực, đó chính là cơ hội để đánh vực được bóng đá Việt Nam.
Sau một năm trải nghiệm với phương pháp làm việc được xem là hiện đại.
Và theo đuổi triết lý kiểm soát mang đậm chất xu hướng của huấn luyện viên Troussier.
VFF đã nhận ra được nhiều điều.
Họ hiểu rằng thành công của một huấn luyện viên không được đảm bảo bằng quá khứ.
Và sự phù hợp đôi khi quan trọng hơn kiến thức sâu rộng.
Nếu huấn luyện viên Hoàng Anh Tuấn có thể giúp U23 Việt Nam lập tức.
Điều đó sẽ được chứng minh lại một lần nữa.
Tùy theo màn trình diễn của U23 Việt Nam tại giải đấu châu Á sắp tới.
Tương lai của huấn luyện viên Hoàng Anh Tuấn sẽ được xác định.
Tuy nhiên, giới chuyên gia sớm cho rằng huấn luyện viên Hoàng Anh Tuấn.
Chính là giải pháp tương lai cho U23 Việt Nam, chứ không phải là giải pháp tạm thời.
Lý do đầu tiên như đã nói ở trên, huấn luyện viên Hoàng Anh Tuấn.
Có kinh nghiệm phong phú với cầu thủ trẻ từ U16 trở lên.
Rất khó tìm được chiến lược gia nào khác có mắt nhìn tài năng trẻ hơn chiến lược gia 56 tuổi này.
Hơn nữa là vai trò huấn luyện viên trẻ nên được giao cho huấn luyện viên nội.
Những người có thể giao tiếp dễ dàng với các đơn vị chủ quản của các cầu thủ.
Để tìm hiểu đánh giá toàn diện về họ.
Trong thể thao thành tích cao, sợi dây liên kết giữa các đơn vị địa phương.
Và đội tuyển quốc gia có ý nghĩa quan trọng.
Trong bóng đá trẻ cũng vậy, huấn luyện viên như Hoàng Anh Tuấn.
Không chỉ đánh giá được tài năng của các cầu thủ trẻ.
Mà còn nắm bắt được tâm lý, tính cách của họ để sử dụng sao cho phù hợp.
Lý do thứ hai, VFF cần nhanh chóng tính đến việc tách riêng đội U23 và đội tuyển quốc gia.
Về lý thuyết, một huấn luyện viên cầm cả hai đội tuyển này.
Sẽ giúp họ có cái nhìn tổng thể và không bỏ sót các tài năng trẻ.
Thế nhưng thực tế lại hoàn toàn khác.
Với việc các lứa trẻ Việt Nam ngày càng mạnh hơn và vươn ra tầm châu lục nhiều hơn.
Một huấn luyện viên sẽ không có đủ thời gian để đảm đương công việc ở cả hai đội tuyển.
Chính huấn luyện viên Troussier đã từng 3 lần nhường đội U23 Việt Nam cho người khác vì không thể phân thân.
Các nền bóng đá lớn ở châu lục từ lâu đã phân định rạch ròi hai vị trí này.
Tại Đông Nam Á, Thái Lan, Indonesia cũng đã tách riêng đội U23 và tuyển quốc gia.
Điều đó giúp huấn luyện viên tuyển quốc gia tập trung hơn.
Có nhiều thời gian hơn cho công việc chính của họ.
Hơn nữa là sự phát triển của đội tuyển trẻ cũng sẽ hứa hẹn được đồng bộ, công bằng hơn.
Thất bại của huấn luyện viên Troussier đến một phần từ việc ông vội vàng trẻ hóa đội hình.
Nhiều ý kiến cho rằng huấn luyện viên người Pháp thiên vị các học trò trẻ.
Những người ông từng làm việc cùng trước đây ở đội tuyển U19 Việt Nam.
Điều đó ít nhiều ảnh hưởng đến phòng thay đồ và dẫn đến những lùm xùm không đáng có.
Ở xung quanh các quyết định của huấn luyện viên Troussier.
Những nguy cơ này sẽ biến mất khi đội U23 và tuyển Việt Nam có huấn luyện viên riêng.
Làm việc theo tinh thần hỗ trợ cho nhau.
Không chỉ tránh đốt cháy giai đoạn phát triển của các cầu thủ trẻ.
Các huấn luyện viên chuyên trách sẽ hiểu rõ mục tiêu của mình hơn.
Huấn luyện viên trẻ được quyền bỏ qua thành tích để tích lũy kinh nghiệm cho học trò.
Trong khi huấn luyện viên đội tuyển thì không.
Sau cùng, đội tuyển Việt Nam vẫn cần thành tích tốt song song với bất cứ một cuộc cách mạng lối chơi hay triết lý nào.
Bên cạnh lựa chọn huấn luyện viên Hoàng Anh Tuấn thì huấn luyện viên Park Hang-seo.
Cũng là một cái tên mà nhiều người hâm mộ kỳ vọng sẽ tiếp tục dẫn dắt tuyển Việt Nam.
Tuy nhiên, bên cạnh đó, cũng có một số ý kiến phản đối việc nhà cầm quân người Hàn Quốc trở lại.
Làm thuyền trưởng tuyển Việt Nam trong bối cảnh như hiện nay.
Theo người hâm mộ, tuyển Việt Nam chỉ còn hai trận cuối ở vòng loại thứ hai World Cup.
Và không có nhiều cơ hội đi tiếp.
Nên huấn luyện viên tạm quyền không nhất thiết phải là ông Park.
Mà có thể sử dụng huấn luyện viên nội cũng được.
Người hâm mộ không nên đặt quá nhiều kỳ vọng vào ông ấy.
Người này cho rằng thời vàng son của ông Park đã qua rồi và khó lấy lại được.
Một người khác nhấn mạnh rằng đừng quá cuồng ông Park.
Ở hai kỳ AFF Cup gần nhất, dù có lứa cầu thủ như mơ.
Nhưng tuyển Việt Nam vẫn bị người Thái dùng đội hình B đánh bại.
Người này cho rằng nên trao cơ hội cho huấn luyện viên nội.
Điều này không những hợp lý mà còn hợp kinh tế.
Trong khi đó, một người hâm mộ khác lại cho rằng huấn luyện viên Park Hang-seo.
Chắc chắn sẽ không nhận lời dẫn dắt tuyển Việt Nam để bảo vệ uy tín.
Phải công tâm nhận định rằng.
Lứa cầu thủ dưới triều đại huấn luyện viên Park đã mất phong độ.
Trong khi cầu thủ trẻ lại chơi thiếu ổn định.
Tư duy chiến thuật của ông Park không đa dạng.
Ít có yếu tố gây bất ngờ cho đối phương.
Và ngoài ra nếu trở ngại, áp lực dành cho ông ấy cũng đã rất lớn.
Cuối tháng 2 năm 2023, huấn luyện viên Troussier ký hợp đồng có thời hạn 4 năm.
Ông trở thành vị huấn luyện viên nhận lương cao nhất lịch sử đội tuyển Việt Nam.
Có tin đồn nhà cầm quân sinh năm 1955 nhận khoảng 60.000 đô một tháng.
Nhưng con số này không được xác nhận.
Sau hơn một năm làm việc, huấn luyện viên Philippe Troussier không hoàn thành nhiệm vụ.
Ở hầu hết các giải đấu tham dự.
U23 Việt Nam chỉ giành huy chương đồng bóng đá nam SEA Games 32.
Đội tuyển Việt Nam không vượt qua vòng bảng Asian Cup 2022.
Và rất khó giành quyền đi tiếp ở vòng loại World Cup 2026.
Làn sóng phản đối huấn luyện viên Troussier dâng cao.
Trong cộng đồng người hâm mộ Việt Nam thời gian gần đây.
Đỉnh điểm là trận đấu tối 26 tháng 3 trên sân vận động Mỹ Đình.
Lần đầu tiên kể từ sau AFF Cup 2007.
Tuyển Việt Nam thua Indonesia với tỷ số 0-3 trên sân nhà.
Cuộc họp giữa thường trực VFF và huấn luyện viên Troussier dự kiến diễn ra vào sáng ngày 27 tháng 3.
Tuy nhiên, đôi bên quyết định ngồi đàm phán ngay trong đêm.
Ông Troussier đồng ý kết thúc hợp đồng và chấm dứt mức đền bù hợp lý, không phải toàn bộ hợp đồng.
Huấn luyện viên Philippe Troussier cảm ơn sự hỗ trợ, ủng hộ tích cực từ các cầu thủ.
Các câu lạc bộ, VFF cũng như người hâm mộ.
Huấn luyện viên Philippe Troussier gửi lời xin lỗi tới người hâm mộ Việt Nam.
Vì thành tích của đội tuyển chưa đáp ứng được sự kỳ vọng.
Ban đầu ông Troussier phủ nhận sẽ từ chức trong buổi họp báo sau trận đấu.
Khi được đặt câu hỏi, đây đã phải thời điểm ông từ chức chưa?
Ông Troussier trả lời rằng ông muốn tập trung vào sự thể hiện của các cầu thủ.
Vấn đề tương lai của mình, ông sẽ đề cập ở thời điểm khác.
Ngày 27 tháng 3, ông sẽ nói chuyện với VFF.
Hiện tại, ông muốn tập trung vào chuyên môn trận đấu.
Và tôn trọng nỗ lực của các cầu thủ.
Về việc huấn luyện viên Troussier chia tay tuyển Việt Nam.
Tiền vệ đội trưởng tuyển Việt Nam Đỗ Hùng Dũng cho biết.
Bản thân các cầu thủ cố gắng hết sức, không bao giờ từ bỏ.
Có thể kết quả không như mọi người mong muốn.
Huấn luyện viên trưởng có thể đến và đi.
Những cầu thủ trong đội có thể thay đổi.
Nhưng tuyển Việt Nam là mãi mãi.
Anh hy vọng tương lai có thế nào thì bóng đá Việt Nam cũng trở nên tốt hơn.
Ở góc nhìn khác, cựu danh thủ Nguyễn Mạnh Dũng cho rằng.
Đội tuyển Việt Nam thi đấu thất vọng là trách nhiệm của huấn luyện viên trưởng.
Nhưng cũng không thể đổ hết lỗi lên đầu ông Troussier.
Ông Dũng nêu quan điểm.
Người hâm mộ cần nhớ rằng khi ông Park tới là thừa hưởng một lứa cầu thủ và độ chín nhất.
Giàu khát khao và bóng đá Việt Nam trước đó đã để lại nhiều thất vọng.
Ngược lại, ông Churchill tới khi triều đại thành công của người tiền nhiệm vừa khép lại.
Áp lực là rất lớn.
Quan trọng hơn, lứa cầu thủ cũ đa phần xuống phong độ, ít khát khao.
Còn lứa cầu thủ mới lại chưa đủ tầm. Bởi vậy ai làm cũng khó, chứ không riêng ông Troussier.
Vị cựu tuyển thủ Việt Nam còn cho rằng không đội bóng nào ở đỉnh cao được mãi.
Nên việc tuyển Việt Nam thoái trào cũng dễ hiểu.
Ông Dũng phân tích, ngay những đội bóng lớn của thế giới như MU.
Sau khi Sir Alex nghỉ hưu cũng lận đận cho tới nay, chẳng thể tìm lại hào quang.
Vậy nên đội tuyển Việt Nam cũng cần thêm thời gian để tìm về đúng quỹ đạo.
Đáng chú ý, cựu cầu thủ Hoàng Anh Gia Lai còn nhận định.
Nhiều cầu thủ dưới thời huấn luyện viên Park Hang-seo thi đấu không hết sức.
Thiếu tôn trọng huấn luyện viên Troussier.
Cũng theo ông Dũng, đã lên tuyển thì phải đá vì màu cờ sắc áo.
Chứ không phải đá cho huấn luyện viên hay đá cho riêng mình.
Cá nhân ông thấy nhiều cầu thủ chơi hời hợt, họ rõ ràng chỉ vì lợi ích cá nhân.
Thời lượng của chương trình đến.